Thưa quý vị, sáng nay ngày 12 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự khai mạc.
Ngày hội khởi nghiệp quốc gia của học sinh, sinh viên lần thứ 6.
Tham dự ngày hội khởi nghiệp có các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Các thầy cô giáo, đại diện các sinh viên học sinh trên cả nước.
Từ đề án hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp đến năm 2025 bằng quyết định số 165.
Của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt vào năm hai nghìn mười.
Trong giai đoạn từ năm 2018 đến năm 2023, 100% các đại học, học viện, trường.
Có kế hoạch triển khai hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp.
90 học sinh sinh viên được tuyên truyền giáo dục nâng cao nhận thức.
Được trang bị kiến thức, kỹ năng về khởi nghiệp trước khi tốt nghiệp.
Tỷ lệ sinh viên khởi nghiệp sau khoảng 5 năm tốt nghiệp khoảng 8.
Cùng với đó đã thu hút được hơn 3 dự án khởi nghiệp của học sinh sinh viên.
Và trên 4 ý tưởng, dự án khởi nghiệp thuộc lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Đến hết năm 2023, đã có 110 không gian làm việc chung dành cho học sinh sinh viên.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, những năm qua, Đảng, Nhà nước đặc biệt quan tâm.
Đã ban hành và triển khai hiệu quả nhiều chủ trương, chính sách hỗ trợ, khuyến khích khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Trong những năm gần đây, phong trào khởi nghiệp đã lan tỏa rộng khắp từ thành phố đến nông thôn.
Và đến tận các vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tinh thần doanh nhân, khát vọng khởi nghiệp khởi sắc ở hầu hết các tầng lớp, thế hệ người dân, nhất là trong giới trẻ.
Để hoạt động khởi nghiệp trong học sinh sinh viên phát triển đột phá, thực sự trở thành phong trào rộng khắp trên cả nước.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng các cấp các ngành, các địa phương.
Tập trung các cơ chế chính sách phù hợp, tạo môi trường, điều kiện, cơ sở pháp lý thuận lợi để thanh niên.
Học sinh sinh viên khởi nghiệp đổi mới sáng tạo, tăng cường liên kết giữa các trường đại học, trường cao đẳng với các trung tâm nghiên cứu.
Có đầy đủ trang thiết bị hiện đại giúp học sinh sinh viên có thể nghiên cứu, tạo nên những sản phẩm mẫu, tạo sự gắn kết giữa các nhóm ngành nghề.
Thông qua sự hỗ trợ của đội ngũ cán bộ, giảng viên, điều phối viên, tăng cường huy động và sử dụng hiệu quả các nguồn lực cho thúc đẩy khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo cho học sinh sinh viên, phân bổ nguồn lực hợp lý giữa các bộ ngành liên quan trong việc triển khai các hoạt động khởi nghiệp.
Lưu ý tránh tình trạng có bộ ôm quá nhiều việc, quá nhiều kinh phí, trong khi bộ không có nguồn lực kinh phí để triển khai.
Kết nối những người khởi nghiệp, những trung tâm khởi nghiệp với các địa phương, các viện nghiên cứu, các trường đại học phải có sự kết nối.
Kết nối địa phương với các trường đại học trong việc đặt hàng, giao nhiệm vụ phát triển các dự án khởi nghiệp.
Trên tinh thần giải quyết các vấn đề thực tiễn và mong muốn của nhân dân, mong muốn của địa phương.
Tức là chúng ta phải kết nối với nhau để giải quyết các vấn đề thực tiễn.
Rồi kết nối giáo dục khởi nghiệp từ phổ thông lên các bậc đại học cao hơn, rồi đến những cái nội dung chương trình xuyên suốt.
Tức là kết nối xuyên suốt từ phổ thông cho đến đại học, cho đến sản xuất kinh doanh và thị trường.
Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu các đơn vị cần tập trung nâng cao tinh thần đổi mới sáng tạo trong ngành giáo dục.
Trong đội ngũ cán bộ quản lý, nhân viên, giáo viên, học sinh sinh viên.
Đổi mới từ cách nghĩ cách làm đến nội dung, chương trình, phương pháp giảng dạy.
Tập trung đề xuất, hình thành và phát triển các trung tâm hỗ trợ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Trong cơ sở giáo dục đại học, cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Tập trung đề xuất xây dựng sàn giao dịch ý tưởng, dự án khởi nghiệp của học sinh sinh viên, thanh niên với các doanh nghiệp.
Có cơ chế bảo đảm các ý tưởng dự án được bảo hộ, tránh việc mất bản quyền.
Tập trung giải quyết rứt điểm các vấn đề tồn đọng.
Đối với học sinh sinh viên, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Các cháu chính là những chủ nhân tương lai của đất nước.
Bác Hồ kính yêu của chúng ta từng căn dặn, thanh niên muốn làm người chủ tương lai cho xứng đáng.
Thì ngay hiện tại phải rèn luyện tinh thần và lực lượng của mình, phải ra làm việc để chuẩn bị cái tương lai đó.
Các cháu hãy noi theo những tấm gương sáng của các thế hệ đi trước.
Luôn chăm chỉ, chuyên cần, cố gắng học tập, rèn luyện tốt, giữ vững niềm tin.
Làm tròn trách nhiệm với bản thân, gia đình, cộng đồng, xã hội.
Hãy sống một cuộc sống tràn đầy đam mê, hoài bão, khát vọng vươn lên, ý chí lập thân, lập nghiệp.
Các cháu hãy luôn mang trong mình tinh thần quyết tâm, nuôi dưỡng ý tưởng, thổi bùng đam mê.
Quyết tâm, kiên trì, đương đầu thách thức, lập nghiệp thành công.
Đóng góp công sức, trí tuệ cho sự nghiệp xây dựng quê hương, đất nước thân yêu ngày càng văn minh, giàu đẹp.
Tối ngày 11 tháng 5 tại xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hướng tới kỷ niệm 55 năm ngày Bác Hồ gửi bức thư cuối cùng cho Đảng bộ tỉnh Nghệ An.
Năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, tỉnh Nghệ An trọng thể khai mạc lễ hội làng sen năm 2024.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tới dự buổi lễ.
Lễ hội làng sen hàng năm trở thành sự kiện chính trị văn hóa có ý nghĩa quan trọng.
Qua đó để hiểu sâu sắc hơn cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của người.
Góp phần đẩy mạnh hơn nữa việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tại lễ khai mạc lễ hội làng sen năm 2024.
Tại xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Đã diễn ra chương trình nghệ thuật Quê hương mùa sen nở.
Chương trình là sự kết nối giữa các ca khúc và các trích đoạn, hoạt cảnh dân gian.
Ví dặm được diễn ra liên tục, thể hiện sự thành kính và tình cảm chân thành nhất đối với Bác Hồ kính yêu.
Lễ hội làng sen lần thứ 42 năm 2024 diễn ra từ ngày 8 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6.
Với nhiều hoạt động sôi nổi ý nghĩa, tập trung tại huyện Nam Đàn, thành phố Vinh.
Đây sẽ là dịp để giới thiệu, quảng bá với cả nước và bạn bè.
Quốc tế về văn hóa xứ Nghệ, về mảnh đất con người Nghệ An năng động.
Thân thiện, luôn mở rộng cơ hội hợp tác và phát triển.
Cũng trong tối ngày 11 tháng 5, tại quảng trường Trung tâm Chính trị Hành chính.
Khu đô thị mới Bắc Sông Cấm, thành phố Hải Phòng.
Đã long trọng tổ chức chương trình nghệ thuật Hải Phòng bừng sáng miền di sản.
Khai mạc lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm 2024 và đón nhận danh hiệu di sản thiên nhiên thế giới.
Vịnh Hạ Long, quần đảo Cát Bà. Tới dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Lễ hội Hoa Phượng Đỏ 2024 tại Hải Phòng mang dấu ấn đặc biệt khi thành phố Hải Phòng và tỉnh Quảng Ninh.
Cùng đón nhận quyết định của UNESCO công nhận di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long.
Quần đảo Cát Bà. Đây là di sản liên vùng đầu tiên tại Việt Nam.
Năm 2024 là năm thứ 11 lễ hội Hoa Phượng Đỏ được tổ chức nhằm quảng bá, giới thiệu truyền thống lịch sử.
Văn hóa, hình ảnh, xây dựng.
Thương hiệu, nâng cao vị thế uy tín của Hải Phòng, thúc đẩy đa dạng hóa và nâng cao chất lượng các sản phẩm du lịch.
Góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế, đáp ứng sự mong đợi của nhân dân Hải Phòng, kiều bào, du khách trong và ngoài nước.
Và chương trình nghệ thuật Hải Phòng bừng sáng miền di sản được dàn dựng với chất lượng nghệ thuật cao.
Đã thể hiện các giá trị, nét đặc trưng tiêu biểu nhất về huyền thoại, lịch sử, di sản văn hóa, hình ảnh con người Hải Phòng.
Thưa quý vị, trong không khí hào hùng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ vừa qua.
Với vai trò cơ quan báo chí chủ lực của nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Báo Nhân dân đã triển khai một đợt thông tin đặc biệt có quy mô lớn nhất từ trước đến nay, kéo dài suốt gần 2 tháng.
Sau đây mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại những điểm nhấn độc đáo nhất của đợt thông tin đặc biệt của báo Nhân dân.
Trong không khí hào hùng, kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 năm 1954.
mùng bảy tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Với vai trò cơ quan báo chí chủ lực đa phương tiện của nền báo chí cách mạng.
Báo Nhân dân đã triển khai một đợt thông tin đặc biệt, có quy mô, toàn diện, sáng tạo, phong phú nhất và kéo dài nhất trên báo chí cho tới thời điểm hiện nay.
Đợt thông tin đặc biệt mở đầu với việc ra mắt chuyên trang điện tử Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Điện Biên Phủ.nhân dân.vn vào ngày 13 tháng 3 vừa qua.
Trên nền tảng công nghệ hiện đại, thiết kế trang trọng, trực quan.
Hàng trăm bài viết được số hóa.
Từ kho tư liệu đồ sộ.
Điểm nổi bật của chuyên trang chính là bản đồ chiến dịch.
Tái hiện diễn biến 56 ngày đêm của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cập nhật diễn biến từng ngày dưới dạng nhật ký.
Từ ngày 13 tháng 3 năm 1954 đến ngày 7 tháng 5 năm 1955.
Diễn tiến chiến dịch được thể hiện bằng các ngôn ngữ Việt, Anh, Pháp, Tây Ban Nha, Nga và Trung Quốc.
Cùng với đó, trên các ấn phẩm nhân dân hàng ngày.
Nhân dân cuối tuần, Nhân dân hàng tháng.
Báo Thời Nay, Truyền hình Nhân dân cũng có các tuyến bài phóng sự.
Bình luận, tin tức, phân tích, phỏng vấn các nhân chứng lịch sử.
Giới thiệu bài viết, tác phẩm văn học, nghệ thuật về Điện Biên Phủ xưa và nay.
Với cách thể hiện mới lạ và thú vị.
Nếu điểm nổi bật của chuyên trang đặc biệt là bản đồ chiến dịch.
Thì điểm nhấn trong chương trình đặc biệt 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Phát sóng vào 18 giờ 25 phút hàng ngày trên truyền hình Nhân dân là tiểu mục Nhật ký chiến trường.
Những thông tin được biên tập xúc tích, những hình ảnh từ những thước phim tư liệu quý.
Kết hợp với việc xử lý đồ họa, kỹ xảo tinh tế, sinh động được lan tỏa trên các nền tảng số.
Đã thu hút hàng triệu lượt view, hàng nghìn lượt bình luận, tương tác từ khán giả.
Đặc sắc nhất trong đợt thông tin đặc biệt về 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ của báo Nhân dân.
Đó chính là một ấn phẩm báo in ấn tượng với hình thức thể hiện chưa từng thấy trong lịch sử báo chí.
Số báo Nhân dân hàng ngày.
mùng bảy tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Với 12 trang thông tin đặc biệt, gồm 4 trang nội dung, 4 trang tóm tắt diễn biến 56 ngày đêm chiến.
Dịch dưới dạng nhật ký bằng tiếng Việt và tiếng Anh và 4 trang in toàn bộ bức tranh panorama chiến.
Dịch Điện Biên Phủ. Thay vì chỉ đọc văn bản và xem ảnh tĩnh trên báo giấy, độc giả sẽ có một.
Trải nghiệm đọc báo hoàn toàn mới lạ và độc đáo với việc tương tác cùng bức tranh panorama chiến.
Dịch Điện Biên Phủ với chiều dài 3,21 m, một kỷ lục đối với sản phẩm báo in theo các bước sau.
Bước 1. Cắt rời 4 mảnh ghép theo đường nét đứt, trở lại phần viền trắng bên tay phải.
Bước 2, dán 4 mảnh ghép theo thứ tự từ 1 đến 4 để có bức tranh panorama hoàn chỉnh.
Bước 3. Dùng điện thoại quét mã QR để bắt đầu trải nghiệm số.
Bước 4. Chia sẻ trải nghiệm của bạn với mọi người xung quanh với hashtag #nhân dân.
Thăng Panorama, thăng Điện Biên Phủ hoặc tải ứng dụng xem hình ảnh chuyển động bằng công nghệ thực.
Tế tăng cường AR trên hệ thống App Store hoặc CH Play. Báo Nhân dân quét AR.
Cùng với các sản phẩm báo chí đặc biệt, báo Nhân dân cũng tổ chức triển lãm tương tác tranh Panorama chiến dịch Điện Biên Phủ.
Triển lãm khai mạc vào ngày 6 tháng 5 năm 2024, đồng thời tại hai địa điểm: trụ sở Báo Nhân dân 71 Hàng Trống, Hà Nội.
Và Bảo tàng Chiến thắng Điện Biên Phủ, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Khách tham quan có thể chiêm ngưỡng bức tranh panorama bao quanh hình tròn đường kính 5,5 m, chiều cao hơn 3 m.
Và trải nghiệm công nghệ thực tế tăng cường với mô hình tranh panorama 360 độ.
70 năm đã trôi qua, những hình ảnh tàn khốc về chiến trường Điện Biên Phủ đã lùi xa và được thay thế bằng màu xanh của cây cối, của những công trình hiện đại nối tiếp nhau mọc lên.
Thế nhưng, những câu chuyện hào hùng về chiến thắng Điện Biên Phủ sẽ được thế hệ hôm nay tiếp tục kể cho các thế hệ mai sau, mãi mãi là như vậy.
Và đợt thông tin tuyên truyền đặc biệt với những ấn phẩm độc đáo, sáng tạo, được thực hiện công phu, tâm huyết.
Của những người làm báo Đảng sẽ không chỉ là kho tư liệu khổng lồ mang giá trị lưu giữ để giáo dục lịch sử truyền thống cách mạng cho thế hệ mai sau.
Mà trên hết, còn là lời tri ân sâu sắc gửi tới lớp lớp các thế hệ cha anh đi trước, đã anh dũng chiến đấu, hy sinh xương máu vì độc lập, tự do của Tổ quốc.
Thưa quý vị, hôm nay Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động tổ chức lễ phát động tháng công nhân.
Tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2024. Đây là dịp để biểu dương những tập thể, cán bộ, đoàn viên công đoàn điển hình tiên tiến có nhiều nỗ lực trong công tác, học tập và chiến đấu.
Lực lượng cảnh sát cơ động là lực lượng có tính chất đặc thù trong công an nhân dân, với chức năng nòng cốt thực hiện biện pháp vũ trang, tổ chức theo mô hình đơn vị vũ trang chiến đấu tập trung.
Thời gian qua, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã thực hiện nhiều hoạt động thiết thực như tổ chức các hoạt động Tết Sum Vầy, Xuân Bình An, thăm hỏi, tặng quà, tổ chức xe đưa đón cán bộ, đoàn viên, người lao động.
Bảo đảm 100% cán bộ đoàn viên công đoàn được quan tâm, chia sẻ. Cũng tại chương trình, Công đoàn Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã trao tặng 20 suất quà và 3 mái ấm công đoàn cho cán bộ đoàn viên công đoàn, người lao động có hoàn cảnh khó khăn. Thực hiện chương trình công tác đoàn và phong trào thanh niên năm 2024, thiết thực hưởng ứng các hoạt động kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, chương trình mùa hè thanh niên trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 5, đoàn.

bảo đảm một trăm linh cán bộ đoàn viên công đoàn đã trao tặng hai mươi xuất quà và ba mái ấm công đoàn cho cán bộ đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn